Tại trụ sở Chính phủ, lễ ký kết Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Đã diễn ra dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Như vậy, sau 9 năm kể từ khi Việt Nam và EU quyết định đàm phán, Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU chính thức được ký kết.
Việt Nam là nước thứ tư tại châu Á Thái Bình Dương và thứ hai trong ASEAN tham gia hiệp định này.
Với cam kết xóa bỏ thuế nhập khẩu lên tới gần 100% biểu thuế và giá trị thương mại.
Đây được coi là mức cam kết cao nhất mà Việt Nam đạt được trong các FTA đã từng được ký kết.
Điều này càng có ý nghĩa khi hiện nay mới chỉ hơn 42.
Kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU được hưởng mức thuế 0% theo chương trình ưu đãi thuế quan phổ cập.
Theo nghiên cứu của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hiệp định EVFTA sẽ giúp kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Tăng thêm khoảng 20% vào năm 2020, 42,7% vào năm 2025 và 44,37% vào năm 2030 so với không có hiệp định.
Cùng với hiệp định EVFTA, hiệp định bảo hộ đầu tư IPA cũng có ý nghĩa.
quan trọng trong hiệp định evfta
Hiệp định này bao gồm nội dung bảo hộ đầu tư và giải quyết tranh chấp đầu tư.
Theo lịch trình, sau khi được ký kết, hai hiệp định EVFTA và IPA sẽ được trình lên.
Nghị viện châu Âu EP và nghị viện của 28 nước thành viên bỏ phiếu thông qua.